Liên quan đến thông tin hai bé bị tử vong tại nhà sau khi tiêm vaccine Combifi từ 36 đến 48 tiếng tại Nam Định, Bộ Y tế đã có thông tin cụ thể về vấn đề này.
Theo đó, hai trường hợp trẻ tử vong tại nhà sau tiêm chủng từ 36 đến 48 tiếng, hai trẻ đều được khám sàng lọc và tiêm vaccine Combifi, uống vaccine bại liệt tại trạm y tế, sau tiêm được theo dõi 30 phút tại trạm đúng quy định và không có biểu hiện bất thường.
Sau khi về nhà trong vòng 1 đến 2 ngày trẻ có biểu hiện sốt nhẹ, gia đình tự cho uống thuốc hạ sốt, không đưa đến cơ sở y tế.
Sang ngày hôm sau, gia đình thấy trẻ tím tái khó thở nên đưa cháu đến bệnh viện huyện. Tuy nhiên, khi tới bệnh viện, hai cháu đã tử vong.
Sở Y tế Nam Định đã tiến hành điều tra nguyên nhân và họp hội đồng tư vấn chuyên môn đánh giá nguyên nhân.
Hội đồng đã có kết luận hai trường hợp trẻ tử vong sau tiêm chủng không nghĩ đến phản ứng phản vệ nặng sau tiêm vaccine, không liên quan đến thực hành tiêm chủng và hội đồng tư vấn chuyên môn xác định trẻ tử vong chưa rõ nguyên nhân.
Bộ Y tế tiếp tục chỉ đạo các tỉnh thành tiêm vaccine Combifi theo kế hoạch, thực hiện đúng quy trình tiêm chủng an toàn, khám sàng lọc, theo dõi 30 phút tại trạm sau tiêm, tư vấn cho các bậc cha mẹ biết cách theo dõi và chăm sóc trẻ sau tiêm chủng.
Khi trẻ có biểu hiện bất thường như sốt cao trên 39 độ, quấy khóc kéo dài, tím tái, phát ban ly bì, các bà mẹ phải đưa trẻ đến ngay cơ sở y tế gần nhất.